Ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng tỉnh Long An đã tiến hành kiểm tra quầy hàng số 89.
Khu vực chợ Tân An, phường 1, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Phát hiện một lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu đang được cất giữ tại đây.
Qua kiểm đếm, đội quản lý thị trường số 8 ghi nhận có gần 12 gói thuốc lá nhập lậu.
Được cất giữ trong kho hàng với các nhãn hiệu như Z, Hero, Scott.
Do không có chủ sở hữu số thuốc lá ngoại nhập lậu tàng trữ trái phép.
Nên đội quản lý thị trường số 8 tiến hành tạm giữ.
Vận chuyển toàn bộ số gói thuốc lá nói trên về trụ sở để tiếp tục giải quyết theo quy định của pháp luật.